Trước thông tin công trình cung cấp nước sạch của xã bị nhiễm arsen, người dân xã Đức Xuyên.
Huyện Crono, tỉnh Đắk Nông hiện đang lo lắng, đến nay đã gần 6 tháng trôi qua.
Các ngành chức năng vẫn chưa có giải pháp căn cơ để xử lý triệt để, trong khi không có nguồn.
Nước thay thế, người dân vẫn phải dùng nước nhiễm độc để sinh hoạt khiến dư luận bức xúc.
Trước đây gia đình ông Nguyễn Đức Lưu, xã Đức Xuyên chỉ phải trả khoảng 150.000 đồng.
Cho một tháng dùng nước sạch. Thế nhưng từ tháng 6 năm 2017, khi phát hiện nước nhiễm độc tố arsen.
Ông Lưu phải mất thêm 600.000 đồng để mua nước bình dùng cho việc nấu ăn, nước uống hàng ngày.
Còn nước từ công trình cấp nước sạch gia đình chỉ dùng để rửa tay chân, giặt quần áo. Yêu cầu nhà nước làm sao mà kiểm tra cái nước cho chắc chắn để cho người dân họ tin dùng như những tháng vừa qua mà nghe người dân họ nghe nói nhiễm arsen á, thì người dân người ta rất hoang mang.
Trạm cấp nước sạch sinh hoạt xã Đức Xuyên được đưa vào sử dụng từ năm hai nghìn.
Có công suất 140 m ba ngày đêm, cung cấp nước cho khoảng 300 hộ dân trên địa bàn.
Tuy nhiên, điều đáng nói ở đây là sau khi công trình bàn giao và đưa vào sử dụng.
Thì hệ thống châm phèn và clo gần như không hoạt động với lý do là cán bộ quản lý vận hành không được tập huấn.
Cái vấn đề mà hướng dẫn thì tuyệt đối chưa bao giờ tôi được hướng dẫn gì.
Chỉ có mấy anh em họ đi thi công, những công nhân mà thi công ở nhà máy này.
Họ chỉ hướng dẫn sơ về quá trình vận hành là mở van như thế nào, bấm điện như thế nào cho nó chạy thôi.
Sau khi có phản ánh của Ủy ban Nhân dân xã Đức Xuyên và người dân trên địa bàn.
Về việc nước nhiễm arsen, huyện Crono và Sở Y tế Đắk Nông đã tiến hành lấy mẫu kiểm nghiệm.
Kết quả các mẫu nước trước và sau khi xử lý đều có hàm lượng asen.
Vượt gấp nhiều lần so với tiêu chuẩn quy định.
Trước thực trạng trên, huyện Crono đã chỉ đạo phòng chức năng tiến hành.
Xúc rửa, cải tạo hệ thống lọc nhằm cải thiện chất lượng nước.
Tuy nhiên về lâu dài phải có biện pháp khắc phục triệt đề nhằm bảo đảm sức khỏe cho nhân dân.
Cái nguồn nước nơi đây thì trước đây thì cũng đã khoan, cũng đã có đánh giá chất lượng.
Tuy nhiên là cái việc đánh giá có lẽ là nó cũng chưa được kỹ lưỡng lắm.
Thành thử thì nó dẫn đến là cái hiện nay là cái.
Nguồn nước bị nhiễm arsen.
Quá trình mà nhiễm arsen thì huyện cũng đã chỉ đạo cơ quan chức năng.
Phòng y tế, phòng tài nguyên môi trường, phòng nông nghiệp và cái đơn vị xuống.
Để mà tiến hành cái công tác xúc lọc.
Hiện tại thì cái ngưỡng thì cái mức độ ô nhiễm nó đã giảm xuống.
Tuy nhiên về lâu dài thì cần phải tính toán để mà cải tạo lại cái hệ thống này.
Để đảm bảo cho người dân sinh hoạt.
Để bảo đảm sức khỏe cho nhân dân trên địa bàn.
Mới đây tại buổi làm việc với huyện Crono.
Lãnh đạo tỉnh Đắk Nông đã chỉ đạo huyện Crono.
Và các ngành chức năng khảo sát thống kê, hỗ trợ một phần.
Cho những hộ có hoàn cảnh khó khăn mua hệ thống lọc nước.
Không để người dân sử dụng nước nhiễm độc.
Về lâu dài chuyển công trình cho công ty cổ phần cấp nước.
Và Phát triển Đô thị Đắk Nông quản lý, vận hành.